Sớm xử lý tình trạng ô nhiễm môi trường tại kênh Ba Bò theo đề nghị của cử tri quận Thủ Đức là chỉ đạo của Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân.
Tại buổi tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 7 Quốc hội diễn ra vào sáng nay.
Cử tri quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đề nghị chính quyền thành phố cần khẩn trương xử lý tình trạng ô nhiễm môi trường tại kênh Ba Bò.
Đặc biệt là kiểm soát chặt nguồn nước thải trực tiếp vào kênh để không ảnh hưởng đến đời sống và sức khỏe của người dân.
Bên cạnh đó, cử tri cũng kiến nghị thành phố nâng cao công tác quản lý nhà nước nhằm hạn chế các tiêu cực trong lĩnh vực giáo dục, giao thông và đất đai.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân ghi nhận và đánh giá cao những ý kiến tâm huyết của các cử tri.
Qua đó chỉ đạo chính quyền thành phố sớm giải quyết vấn đề ô nhiễm tại kênh Ba Bò.
Lập danh sách các điểm, khu vực chưa được cấp sổ đất, chủ quyền nhà, làm việc với từng quận huyện để làm rõ các nguyên nhân.
Giải pháp, báo cáo thành ủy trong quý 3 để có lộ trình giải quyết cho bà con.
Bí thư cũng cho biết thành phố sẽ tiếp tục tăng cường giám sát, quản lý cán bộ, đồng thời xử lý nghiêm minh những cán bộ vi phạm.
Để xây dựng một bộ máy nhân sự hiệu quả, trong sạch, có trách nhiệm và năng lực để phục vụ nhân dân.